Được sự hỗ trợ của Liên đoàn Hợp tác xã Cộng hòa Liên bang Đức, trong 2 ngày 22 và 23 tháng 8.
Tại Nội Liên minh Hợp tác xã Việt Nam tổ chức hội thảo với chủ đề.
Mô hình tổ chức kiểm toán hợp tác xã, kinh nghiệm của Cộng hòa Liên bang Đức, khu vực phía Bắc.
Trong 2 ngày, hơn 50 đại biểu là chủ tịch, cán bộ tư vấn hỗ trợ hợp tác xã.
Đến từ Liên minh Hợp tác xã các tỉnh, thành phố khu vực phía Bắc.
Sẽ nghe các chuyên gia kiểm toán viên cao cấp của Cộng hòa Liên bang Đức.
Giới thiệu, chia sẻ kinh nghiệm về hoạt động kiểm toán hợp tác xã của Đức.
Theo đó, có đến hơn 90% hợp tác xã tại Đức được kiểm toán hàng năm.
Điều này làm giảm nguy cơ phá sản, giải thể đối với các hợp tác xã.
Các chuyên gia kiểm toán đã hỗ trợ tư vấn giúp các hợp tác xã thấy được điểm mạnh, điểm yếu.
Và chỉ ra những nguy cơ rủi ro có thể xảy ra trong tương lai gần.
Từ đó các hợp tác xã có định hướng xây dựng kế hoạch phát triển.
Đồng thời đề ra những biện pháp phòng ngừa, giảm bớt thiệt hại khi xảy ra rủi ro.
Vì vậy đa số các hợp tác xã ở Đức đều phát triển ổn định và bền vững.
Hiện nay Cộng hòa Liên bang Đức đang giúp Việt Nam triển khai thí điểm tổ chức mô hình kiểm toán.
Tại một số tỉnh như Tiền Giang, Thái Nguyên, An Giang.
Kết quả bước đầu cho thấy đa số các hợp tác xã được kiểm toán, được tư vấn.
Đều nhận ra được những tồn tại bất cập trong hoạt động sản xuất kinh doanh, dịch vụ của hợp tác xã mình.
Và đã có những giải pháp hữu hiệu để đổi mới, phát triển và từng bước nâng cao hiệu quả hoạt động của hợp tác xã.
Công tác kiểm toán hợp tác xã có vai trò rất quan trọng đối với sự phát triển bền vững của mô hình kinh tế tập thể.
Nòng cốt là các hợp tác xã bởi nó đảm bảo tính minh bạch, công khai trong hoạt động của các hợp tác xã.
Tuy nhiên tại Việt Nam, công tác kiểm toán hợp tác xã còn rất mới mẻ, vì vậy cần có những bước đi thận trọng, thí điểm để sau đó nhân rộng.